Kính chào quý vị đang trở lại với những tin tức cập nhật xung quanh vụ Phó trưởng Công an phường xông vào tiệm cắt tóc trên địa bàn và đánh một phụ nữ. Mới đây, hình phạt dành cho người này cùng với những hành vi.
Mực đã được đưa ra. Liên quan đến vụ xông vào nhà người dân đánh người giữa đêm, Trung tá Đặng Đình Đoàn đã bị cách chức phó công an phường và cho thôi phục vụ trong lực lượng. Cấp dưới của ông được đánh giá trẻ, thiếu kinh nghiệm nên không bị kỷ luật nhưng phải kiểm điểm trước toàn đơn vị.
Nội dung trên đã được nêu trong quyết định do Giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng ký vào sáng ngày 10 tháng 5.
Trước đó, Công an thành phố Cao Bằng đã xác định Trung tá Đặng Đình Đoàn có hành vi xông vào quán cắt tóc trên địa bàn đánh một thanh niên và một phụ nữ.
Chiều ngày 9 tháng 5, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Cao Bằng đã họp thống nhất cách chức Phó trưởng Công an phường Sông Bằng.
Với ông Đặng Đình Đoàn và cho thôi phục vụ trong lực lượng công an nhân dân.
Trung úy Trịnh Việt Hoàng là cấp dưới và đi cùng ông Đặng Đình Đoàn trong vụ xô xát, được công an tỉnh Cao Bằng đánh giá là cán bộ trẻ còn thiếu kinh nghiệm.
Đến hiện trường theo sự chỉ đạo nhưng không có hành vi xô xát đánh người.
Ông Hoàng cũng can ngăn cấp trên và sau đó đã chủ động báo cáo sự việc nên không bị kỷ luật, nhưng phải kiểm điểm, phê bình trước toàn đơn vị.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút.
Ngày 28 tháng 4, ông Đoàn đang trực tại trụ sở công an phường Sông Bằng thì nhận được điện thoại của bạn là Nguyễn Văn Mạnh.
Bác sĩ bệnh viện 103 Cao Bằng, nhờ giúp đỡ vì bị một người làm việc ở quán cắt tóc My Hair Salon ở phường Đề Thám gọi điện, nhắn tin lăng mạ và đe dọa.
Ông Đoàn sau đó đã chỉ đạo một trung úy tên Hoàng đi cùng xe ô tô riêng đến bệnh viện 103 Cao Bằng đón Mạnh, rồi cùng đến quán.
Trên đường đi, ông Đoàn gọi cho công an phường Đề Thám.
Đề nghị cử lực lượng phối hợp.
Khi đến quán, ông Đoàn yêu cầu một thanh niên về công an phường Đề Thám để giải quyết, do cho rằng đây là người đã nhắn tin.
Hai bên to tiếng. Ông Đoàn cùng thuộc cấp đã lôi nam thanh niên lên ô tô riêng, đòi đưa đi nhưng bị phản kháng.
Công an tp Cao Bằng đã lập hồ sơ xử phạt hành chính đối với Đặng Đình Đoàn và bác sĩ Nguyễn Văn Mạnh về hành vi cố ý gây tổn hại sức khỏe của người khác.
Và hành vi xúi rục kích động người khác.

Sau khi đoạn video vụ việc trên được chia sẻ trên mạng xã hội, hành vi lạm dụng chức quyền của phó trưởng công an phường này đã khiến cho cư dân mạng vô cùng phẫn nộ.
Thưa quý vị, thì hình phạt dành cho phó trưởng công an phường này đã thích đáng và đủ tính răn đe hay chưa?
Hãy để lại ý kiến của bạn ở phía dưới video và chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.